Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã diễn ra chương trình Ngày hội Gia đình Việt Nam năm hai nghìn.
Với chủ đề Giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình nhằm kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam.
Ngày hội gia đình Việt Nam là hoạt động định kỳ được tổ chức hàng năm nhằm hưởng ứng và kỷ niệm Ngày gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Trong khuôn khổ ngày hội diễn ra nhiều hoạt động tôn vinh các giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Trong khuôn khổ chương trình đã diễn ra lễ trao giải thưởng cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em.
Ngày hội năm nay bao gồm nhiều hoạt động ý nghĩa, tái hiện các nghi lễ cưới hỏi độc đáo trong ngày hội gia đình Việt Nam.
Bờ vai ấm áp, giới thiệu các ấn phẩm về văn hóa ứng xử và bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Trưng bày tranh cổ động và tài liệu về phòng chống bạo lực, xâm hại trẻ em.